Công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa kịp thời ngăn chặn.
Hai nhóm thanh thiếu niên hẹn nhau hỗn chiến trong đêm, thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Cụ thể vào khoảng 0 giờ sáng ngày hôm nay, Công an phường Mỹ Thạnh nhận được tin báo.
Từ quần chúng nhân dân, tại khu vực tổ 11 phường Mỹ Thạnh có hai nhóm thanh thiếu niên.
Sử dụng hung khí hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an phường đã chỉ đạo lực lượng đến ngay hiện trường.
Phát hiện và đưa 16 thanh niên về trụ sở công an phường làm việc.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện thu giữ 5 dao tự chế và một cây dựa.